Thưa quý vị, từng là một cán bộ uy tín của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng.
Gọi tắt là VPBank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Nhưng chỉ vì ham mê trò đỏ đen trên mạng, Nguyễn Văn An ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 2,5 tỷ đồng của khách hàng và bạn bè.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam.
Vào tháng 4 năm 2021, chị Phan Thị Phượng ở huyện Tam Đảo được An tư vấn làm hồ sơ vay hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngân hàng sẽ giải ngân trước cho chị Phượng 1,2 tỷ đồng theo yêu cầu.
Số tiền còn lại lưu tại ngân hàng mà không phải trả lãi.
Khi nào chị Phượng có nhu cầu giải ngân mới tính lãi.
Tin tưởng An nên chị Phượng đồng ý.
Tuy nhiên, trên thực tế, An đã làm hợp đồng cho chị Phượng vay 1 tỷ 675 triệu đồng.
Đồng thời làm khế ước nhận nợ.
Cho chị Phượng ký rút toàn bộ số tiền này.
Sau đó An chuyển cho chị Phượng 1 tỷ 350 triệu đồng.
Còn 325 triệu đồng An tự ý chiếm đoạt.
Đến tháng 5 năm 2021, Nguyễn Văn An đã vay của chị Nguyễn Thủy Trang ở huyện Lập Thạch.
Và anh Nguyễn Anh Tuấn ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, tổng số 2,2 tỷ đồng.
Và cũng dùng toàn bộ số tiền này vào việc đánh bạc trên mạng.
Khi những tín đồ của môn thể thao vua vỡ òa với niềm.
Vui cũng như là tiếc nuối cùng trái bóng tròn.
Thì cũng có không ít những canh bạc đỏ đen của dân chơi cá độ dẫn đến nhiều hệ lụy.
Không ngày nào là không có những vụ việc được lực lượng công an triệt phá.
Từ vài trăm triệu đồng, vài triệu đồng cho đến vài tỷ đồng.
Mới đây nhất là tại Quảng Bình và An Giang.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tối ngày 3 tháng 7, Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Lý và Nguyễn Hoàng Trung.
Đều trú tại phường Quảng Thuận.
Qua khám xét đã thu giữ hai tờ sớ ghi các kèo cá độ bóng đá.
Của các trận đấu được nhiều con bạc chuyển đến cho Trung qua ứng dụng Zalo.
Tổng số tiền đánh bạc là hơn 90 triệu đồng.
Cùng thời điểm, công an thị xã Ba Đồn đã làm rõ 11 đối tượng ghi cá độ cho Trung.
Thu giữ số tiền gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Liên quan đến hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá của các đối tượng trong ngày 3 tháng 7.
Hiện công an thị xã Ba Đồn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hoàng Trung.
Nguyễn Thị Lý và hai đối tượng liên quan là Trần Văn Hùng và Nguyễn Văn Nam về hành vi đánh bạc.
Tại An Giang, công an thị xã Tân Châu cũng vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Liên quan đến 22 đối tượng tại một quán cà phê.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 11 xe mô tô, 19 điện thoại di động.
Phơi ghi cá cược bóng đá của các trận đấu với số tiền trên phơi là 31 triệu đồng.
Và nhiều phơi ghi cá cược của những ngày trước đó.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 23 triệu đồng.
Qua làm việc ban đầu, cơ quan công an xác định được ba đối tượng ghi cá cược bóng đá để hưởng hoa hồng.
Đồng thời các đối tượng bị bắt giữ đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Bằng biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình, rạng sáng ngày 5 tháng 7.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau đã kết hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh nhà trọ Song Vinh thuộc xã Lý Văn Lâm.
Và phát hiện nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện công an kiểm tra, các đối tượng đã tháo chạy vào các phòng khác nhau.
Tuy nhiên có 4 người đã bị tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai đĩa nhựa còn dính chất bột màu trắng.
Một số túi ni lông thường được dùng để chứa ma túy tổng hợp, loa và đèn laser.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận thuê phòng để sử dụng ma túy.
Ngoài bốn đối tượng trên, có hai thanh niên khác trong phòng cạnh bên cũng được mời về cơ quan để kiểm tra.
Qua test nhanh, 5 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã gây ảnh hưởng đến nhiều hoạt động trên phạm vi toàn cầu.
Nhưng tội phạm ma túy trên thế giới, khu vực và trong nước.
Vẫn tiếp tục diễn biến rất phức tạp, nghiêm trọng và tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Với phương thức thủ đoạn rất mới.
Đặc biệt, chúng thường xuyên thay đổi, chuyển hướng hoạt động.
Và triệt để lợi dụng khoa học, kỹ thuật, công nghệ.
Để đối phó với sự kiểm soát, phát hiện, bắt giữ của lực lượng chức năng.
Trước những diễn biến này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
Đã áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh triệt phá thành công nhiều chuyên án ma túy.
Với những thủ đoạn lần đầu tiên được phát hiện tại Việt Nam. Bắt giữ 12.422 vụ, 17.600.

Thu giữ 300 kg heroin, 1,16 tấn cộng 2,52 triệu viên ma túy tổng hợp.
Kg cần sa cùng nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án.
Đây là kết quả đấu tranh với tội phạm ma túy trong 6 tháng đầu năm 2021.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
So với cùng kỳ năm 2020 tăng 10,6.
Số vụ, vật chứng thu giữ tăng 25% số kg heroin.
Tăng 582% số kg cần sa. Như vậy có thể thấy.
Các đối tượng tội phạm ma túy đã lợi dụng thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Có diễn biến phức tạp để tiếp tục gia tăng hoạt động.
Thời điểm là 2 năm nay là chúng ta đang thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để hạn chế cái người mà nhập cảnh từ nước ngoài vào, đặc biệt là tuyến hàng không.
Chính vì cái này lợi dụng thì cái lợi dụng cái việc chúng ta như vậy.
Các đối tượng đưa cái ma túy vào hàng hóa và gửi từ nước ngoài về.
Thì số lượng phát hiện nhiều hơn những năm trước là do một hạn chế với phần người.
Chứ còn trước đây chúng ta cũng có phát hiện là cái hàng xách tay.
Nhưng mà số lượng rất ít.
Xách tay và qua soi chiếu đã phát hiện ra rồi.
Kể cả ép vào bức tranh, thế rồi là lẫn vào cái mỹ phẩm.
Nhưng đây là gửi hàng kiện.
6 tháng đầu năm qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh với những đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia.
Với thủ đoạn tinh vi lần đầu tiên được phát hiện, bóc gỡ.
Kết quả đấu tranh chuyên án mang bí số 125H đã bóc gỡ đường dây.
Do đối tượng quốc tịch Đài Loan Trung Quốc cầm đầu.
Tổ chức vận chuyển ma túy từ Campuchia về tp hcm.
Sau đó đưa đi nước thứ ba tiêu thụ.
Thủ đoạn tinh vi của đường dây này đó là chia nhỏ ma túy.
Và nhồi vào hàng trăm chiếc dạ dày lợn để cùng thịt lợn cấp đông.
Sau đó xuất khẩu sang Trung Quốc.
Ngoài ra, nổi lên trong 6 tháng đầu năm.
Còn có thủ đoạn vận chuyển ma túy qua đường hàng không.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 nên việc vận chuyển hành khách qua đường hàng không tạm dừng.
Hoặc kiểm soát rất chặt chẽ.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh.
Và ký gửi hàng hóa, quà biếu phi mậu dịch bằng tuyến đường hàng không.
Để gửi hàng hóa có ngụy trang cất giấu ma túy rất tinh vi.
Từ các nước châu Âu như Hà Lan, Pháp, Đức, Séc, Bỉ.
Về Việt Nam để tiêu thụ và vận chuyển đi các nước.
Cái tình trạng vận chuyển ma túy qua đường hàng không này.
Thì nó diễn ra là rất là nhiều mà nó diễn ra cái tình trạng.
Hàng vô chủ nhiều, nó chưa không đạt hiệu quả.
Cho nên làm sao mà cái mục tiêu đề ra là phải đảm bảo.
Bắt được đối tượng, thu giữ được tang vật, xử lý trước pháp luật.
Đối tượng nó sử dụng cái thủ đoạn nó ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Đóng hàng vào trong những cái hộp thực phẩm chức năng.
Thuốc tân dược hay là hộp sữa của trẻ em.
Và cũng đóng nhãn mác y như của nhà sản xuất.
Và nếu như mà mắt thường mình mà.
Kiểm tra là cũng không phát hiện ra được.
Trong thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy được dự báo.
Vẫn có diễn biến rất phức tạp.
Các đường dây, đối tượng phạm tội ma túy.
Vẫn tìm cách hoạt động mạnh với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Ngày càng xảo quyệt hơn.
Trong khi đó, hiện nay toàn quốc có gần 250.000 người nghiện ma túy.
Có hồ sơ quản lý, tăng 11.636 người nghiện.
So với cuối năm 2020.
Đó là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn.
Thực tế này đặt ra những thách thức không nhỏ.
Trong công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Cái quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an ấy.
Là chúng ta không để nuôi rồi mới lớn, nuôi lớn rồi mới đánh.
Tức là như này, biết nhưng mà không triệt phá ngay.
Thì nó khác hẳn.
Đấy là để nếu mà kéo dài phức tạp.
Nhưng đây là những chuyên án phải theo dõi.
Là cái hoạt động nó xuyên quốc gia, xuyên quốc tế.
Thì không thể một chốc một lát ta làm được.
Mà nếu như ta làm chỗ này động chỗ kia.
Thì coi như cả cái chuyên án học.
Mà có những cái việc là chúng tôi phải trao đổi qua kênh hợp tác quốc tế.
Đối với cảnh sát các nước bạn.
Đặc biệt là 10 cái nước mà có cấp bộ trưởng.
Đã ký tuyên bố chung tại Hà Nội năm.
Và chúng tôi hiện nay phối hợp rất tốt với Đài Loan.
Trung Quốc.
Lào, Campuchia, Thái Lan.
Những kết quả đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trong thời gian qua tiếp tục thể hiện.
Tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm.
Không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Góp phần giữ gìn sự bình yên cuộc sống của nhân dân.
Thưa quý vị, trong 2 ngày mùng 7.
Vào mùng 8 tháng 7 năm 2021.
Đợt 1 của kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ chính thức được diễn ra.
Hiện toàn thành phố Hà Nội.
Có khoảng trên 100.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Chiếm tới 1/10 tổng số thí sinh.
Của cả nước.
Do kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy mà thành phố Hà Nội đã huy động sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị, người dân.
Cho công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi.
Với quyết tâm bảo đảm an toàn ở mức cao nhất.
Cho thí sinh và những người tham gia.
Một buổi diễn tập triển khai phương án cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ.
Thông tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với 12 tình huống giả định có thể xảy ra.
Trong 2 ngày diễn ra kỳ thi trung học phổ thông.
Như việc phát hiện thí sinh bị ho, sốt.
Có biểu hiện nghi nhiễm covid.
Tất cả các giả thiết đều được đưa ra.
Để đảm bảo cho kỳ thi được diễn ra.
An toàn thuận lợi.
Chúng tôi cũng chuẩn bị.
Các lực lượng hỗ trợ.
Để hướng dẫn thí sinh.
Cũng như là những người làm nhiệm vụ.
Khi vào điểm thi.
Công tác phòng dịch.
Thực hiện giãn khoảng cách, đeo khẩu trang.
Và những cái yêu cầu khác của ngành y tế.
Để đảm bảo đúng quy định.
Với vai trò là đơn vị tham mưu về mặt chuyên môn.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Đảm bảo an toàn.
Trong công tác thi.
Tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia.
Thì chúng tôi cũng đã.
Thực hiện tốt đầy đủ các tình huống.
Khi có những thí sinh.
Có biểu hiện ho sốt, khó thở.
và nghi ngờ covid mười chín
19 theo các cấp độ khác nhau.
Là một trong ba lực lượng quan trọng.
Góp phần vào thành công chung của kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các đơn vị.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Ở tất cả các điểm thi.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý những trường hợp.
Có dấu hiệu gian lận trong thi cử.
Công tác phân luồng đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cả vòng trong và ngoài khu vực tổ chức thi.
Mỗi một điểm thi thì.
Đều có 3 lớp bảo vệ.
Có các đồng chí cán bộ an ninh.
Sẽ trực 24/24.
Bên ngoài cổng.
Cũng có một chốt để phối hợp.
Cùng các lực lượng khác.
Để phân luồng, giãn cách.
Trong quá trình.
Các cháu thí sinh.
Đi vào khu vực thi.
Và cái lớp bên ngoài cùng.
Tại các tuyến đường chúng tôi cũng bố trí.
Tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Đảm bảo không gây ách tắc giao thông.
Bên cạnh đó, trước diễn biến dịch covid mười chín.
Phức tạp, công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với nhà trường thực hiện tốt.
Các quy định về phòng chống dịch, phân luồng.
Đảm bảo giãn cách, đo nhiệt độ.
Sát khuẩn tay trước khi vào phòng thi.
Tránh ảnh hưởng xấu tới việc tổ chức.
Các hoạt động của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông diễn ra trong thời gian.
Tình hình dịch bệnh Covid.
Đang diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của.
Lãnh đạo cấp trên thì lực lượng công an quận.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với.
Cả các đơn vị chức năng.
Phòng y tế, trung tâm y tế, phòng giáo dục.
Và Ủy ban nhân dân các phường.
Tổ chức tuyên truyền.
Cho quần chúng nhân dân thực hiện.
Các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid.
Tổ chức nhắc nhở cán bộ nhân viên.
Và phụ huynh học sinh.
Trước cổng trường là đảm bảo giãn cách.
Và đeo khẩu trang đúng theo quy định.
Mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự.
cũng như công tác phòng chống dịch.
Cho kỳ thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được các lực lượng triển khai nghiêm túc.
Với quyết tâm đảm bảo kỳ thi trung học phổ thông.
Năm 2021 diễn ra vào.
Ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Được an toàn, đúng quy chế.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục điểm báo.
Và một điểm báo ngày hôm nay.
Là bài viết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Thưa quý vị.
Tại buổi khai mạc Hội nghị Trung ương 3 khóa 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã một lần nữa.
Khẳng định chúng ta phải xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị đáp ứng yêu cầu.
Của cách mạng trong giai đoạn mới.
Và lời khẳng định này của Tổng Bí thư.
Cũng chính là nhan đề của bài viết.
Thay mặt Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Tổng Bí thư đã.
Phát biểu nêu một số vấn đề có tính chất.
Gợi mở để Trung ương quan tâm trong quá trình.
Thảo luận, xem xét và quyết định.
Tổng Bí thư nêu rõ Đại hội 13 của Đảng.
Đã nhất trí cao đề ra chiến lược phát triển.
kinh tế xã hội mười năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.

Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Đây cũng là kế hoạch hết sức quan trọng.
Rộng lớn, có ý nghĩa quyết định.
Đối với việc hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Do Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng.
Đề nghị Trung ương cần phải chú ý.
Phân tích đánh giá thật sâu sắc.
Làm rõ thêm tình hình thực tế.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cả nước vẫn phải tiếp tục nỗ lực.
Quyết liệt chống dịch. Đợt bùng phát dịch.
Lần thứ tư lây lan rất nhanh.
Hết sức nguy hiểm, phức tạp, khó kiểm soát.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lưu ý.
Nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này.
Bao gồm nhiều vấn đề rất cơ bản và hệ trọng.
Vậy nên đề nghị các đồng chí trung ương.
Dành thời gian tập trung nghiên cứu.
Thảo luận cho ý kiến để tiếp tục.
Hoàn thiện và xem xét quyết định.
Vào cuối kỳ họp.
Liên quan tới nghị quyết.
Số 68 của Chính phủ về hỗ trợ.
Đối tượng người lao động gặp khó khăn.
Do Covid-19, một bài viết.
Ở trên báo Lao Động đã phân tích.
Rất nhiều những ý kiến và cho rằng.
Cần phải đơn giản hóa thủ tục.
Để cho người lao động dễ dàng tiếp cận hơn.
Kịp thời nhận được sự hỗ trợ.
Vào lúc khó khăn này.
Cụ thể, trao đổi với phóng viên, ông Vũ Quang Thọ.
Nguyên Viện trưởng Viện Công nhân Công đoàn.
Cho rằng trước tác động của dịch covid mười chín.
Lao động tự do khó khăn.
Thậm chí là khó khăn hơn rất nhiều.
So với lao động trong doanh nghiệp.
Vì vậy cần phải chú ý đến các đối tượng này.
Để tạo điều kiện cho họ được nhận hỗ trợ.
Ví dụ như thủ tục được hưởng hỗ trợ.
Chỉ cần giấy chứng nhận nhân thân.
Đồng thời có một cơ quan xác nhận hoàn cảnh của họ.
Là họ có thể được hưởng hỗ trợ.
Ông Thọ cho biết do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Phần lớn lao động tự do.
Không có thu nhập nên đang rất cần hỗ trợ.
Kịp thời vì một miếng khi đói.
Thì bằng một gói khi no.
Ông Thọ cũng cho rằng về thủ tục.
Không cần thiết phải yêu cầu người lao động tự do.
Chứng minh là mình bị giảm thu nhập.
Vì chắc chắn là họ sẽ bị giảm.
Hoặc không có thu nhập trước tác động.
Của dịch covid mười chín.
Chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trên báo Lao động số ra hôm nay.
Vâng, như đã đề cập ở phần tin tức.
Thì ngày mai mùng 7 tháng 7.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn.
Đợt 1 sẽ chính thức diễn ra.
Là địa phương có số thí sinh.
Đăng ký dự thi lớn nhất cả nước.
Trên tinh thần chỉ đạo chung của.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội đã có kế hoạch chuẩn bị toàn diện.
Kỹ lưỡng, chú đáo về mọi mặt.
Sẵn sàng tinh thần, tâm thế.
Để tổ chức kỳ thi thành công và an toàn.
Và nội dung này cũng được báo Kinh tế.
Và đô thị phân tích rất kỹ lưỡng.
Bài viết đã liệt kê.
Như đánh giá công tác chuẩn bị.
Cho kỳ thi tại 188 điểm thi.
Trong điều kiện tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Cụ thể là các điểm thi đều được.
Vệ sinh khử khuẩn, lau rửa bàn ghế.
Sạch sẽ trước và sau mỗi buổi thi.
Các vật dụng phòng chống dịch như nước rửa tay.
Cồn, xà phòng, giấy lau.
Cũng được chuẩn bị đầy đủ.
Ngoài ra, bài viết cũng dẫn lời của Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trưởng ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hà Nội năm 2021.
Chử Xuân Dũng.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Là kỳ thi mang tầm quốc gia.
Vì vậy, công tác tổ chức thi được thực hiện bám sát.
Chỉ đạo, văn bản, quy chế và hướng dẫn.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kế thừa kinh nghiệm tổ chức kỳ thi.
Vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội.
Với sự vào cuộc nhịp nhàng, quyết liệt, khẩn trương.
Linh hoạt của cả hệ thống chính trị.
Và tin tưởng kỳ thi sẽ diễn ra thành công.
Trọn vẹn và an toàn.
Vâng, đó là một số thông tin nổi bật.
Được đăng tải trên các số báo.
Số ra sáng nay.
Còn ngay bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta hãy cùng đến với.
Trường quay phía Nam để đón xem bản tin.
Sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi.
Bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vừa triệt phá một tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền mà các con bạc tham gia.
Là hơn 100 triệu đồng cho một trận đấu.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết.
Phối hợp với công an phường Phú Thủy.
Tổ chức lực lượng kiểm tra bắt quả tang tại quán cà phê không tên.
Ở số 62 đường Nguyễn Tương.
Thuộc khu phố 6 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Khi đang tổ chức đánh bạc và tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Tại thời điểm kiểm tra, công an đã thu giữ.
mười một điện thoại di động hơn hai mươi hai triệu đồng tiền mặt
Ba xe mô tô, một số giấy tờ có liên quan.
Bắt giữ 11 đối tượng có mặt tại quán cà phê.
Đưa về trụ sở công an làm việc.
Hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Duy Tuấn.
Sinh năm 1979 và Nguyễn Văn Hùng.
sinh năm 1992 khai nhận.
Đã tổ chức cho nhiều con bạc chơi bằng hình thức cá độ bóng đá.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã sử dụng tài khoản Zalo.
Và trang web bongda88com.
Trên điện thoại di động.
Để ghi nhận cá cược và nhận cược trực tiếp.
Từ các đối tượng đến tham gia cá cược bóng đá tại quán.
Cà phê. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra. Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đang tích cực điều tra xử lý các đối tượng.
Tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Nhận được tin báo của người dân.
Tại bãi đất trống thuộc địa bàn ấp Long Hưng, xã Long Hữu Tây.
Huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà thắng thua bằng tiền.
Gây mất an ninh trật tự.
Công an huyện Cần Đước nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phát hiện bắt quả tang sáu đối tượng đang tham gia đá gà thắng thua bằng tiền.
Và tạm giữ tăng vật gồm ba con gà, một cân, hai cặp cựa, 10 xe mô tô.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Cần Đước xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, quá trình xét nghiệm hơn 100.000 thí sinh và người làm công tác.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 12 mẫu có kết quả dương tính với Covid-19.
Trong quá trình xét nghiệm, lực lượng y tế xác định có 18 mẫu gộp dương tính.
Với Covid 19, sau khi giải gộp, ngành y tế xác định có kết quả khẳng định 12 trường hợp dương tính.
Hiện các trường hợp này đã được cách ly theo quy định.
Trước mắt, tp hcm vẫn sẽ tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Diễn ra ngày 7 và 8 tháng 7. Tuy vậy, tùy vào tình huống cụ thể sẽ có những thay đổi phù hợp.
Thành phố sẽ triển khai các giải pháp để đảm bảo an toàn cho phụ huynh thí sinh.
Và những người làm công tác coi thi. Cụ thể, ngoài việc xét nghiệm thì lực lượng chức năng.
Sẽ khử khuẩn ở các điểm thi, thực hiện giãn cách từ ngoài vào trong phòng thi, thông thoáng phòng ốc.
Ngoài ra, tp hcm đang tính toán khuyến cáo thêm các phụ huynh thí sinh.
Sau thi hạn chế di chuyển đi lại, tiếp xúc.
Tại Tiền Giang, công tác đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 trong 2 ngày thi chính là ngày 7 và ngày 8 tháng 7 được chính quyền địa phương.
Đặt lên hàng đầu, các phương án kịch bản ứng phó được ban chỉ đạo.
Kỳ thi tốt nghiệp của tỉnh, tính toán thận trọng và chú đáo.
Theo thống kê của ngành giáo dục tỉnh Tiền Giang, tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh có 73 trường hợp thí sinh chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thuộc diện F1 F2, không có thí sinh là F.
một trăm bốn mươi ba thí sinh đang ở trong khu vực phong tỏa phòng chống covid mười chín
19. Đến thời điểm này thì tuy rằng ở trên huyện Cái Bè cũng có dịch bệnh.
Thì riêng đối với chuẩn bị cho kỳ thi thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất.
Thì trên huyện Cái Bè là có 5 điểm.
Điểm thi và 7 điểm phụ.
Thì tất cả các điểm chính và điểm phụ về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Cũng như là các cái phương án, rồi là giáo viên cũng như là học sinh.
Trên tư thế chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái cuộc thi.
Toàn tỉnh có 2.576 cán bộ giáo viên nhân viên coi thi.
Và 138 cán bộ ở trường Đại học Tiền Giang được Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cứ làm nhiệm vụ thanh tra kiểm tra tại kỳ thi.
Đã được xét nghiệm và tiêm vaccine ngừa.
Mình rất là phấn khởi khi mà được tham gia cái tiêm chủng lần này.
Bởi vì mặc dù là mình đã thực hiện.
Rất là nghiêm túc cái nguyên tắc 5K, những cái chỉ thị của chính phủ.
Nhưng mà thật sự cũng có chút lo trước cái sự diễn biến rất là phức tạp của dịch bệnh.
Vậy thì cái liều vaccine hôm nay đối với mình nó không chỉ là liều thuốc.
Để giúp mà mình chống chọi lại với dịch bệnh mà nó còn là liều thuốc tinh thần.
Để giúp cho mình có thể là vững tin hơn, lạc quan hơn.
trong cuộc sống cũng như là trong cuộc đời của mình
Trong cái công việc mà đặc biệt là cái nhiệm vụ sắp tới là đi coi thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Tiền Giang yêu cầu các trường học chủ động tuyên truyền chủ trương tổ chức kỳ thi.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo để tạo ra sự đồng thuận trong phụ huynh và học sinh.
Đồng thời quán triệt đến thí sinh, cán bộ giáo viên của trường tham gia kỳ thi.
Nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng chống dịch, hạn chế đi lại những nơi không cần thiết.
Tình hình dịch Covid-19 của tỉnh có diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng đã được sẵn sàng.
Và với tinh thần đó thì tất cả các địa phương, các sở ngành và đặc biệt là ban chỉ đạo của tỉnh.
Đang chuẩn bị rất là kỹ cho kỳ thi này.
Làm sao chúng ta sẽ đảm bảo cho kỳ thi diễn ra thành công và an toàn trong phòng chống Covid-19.
Năm nay, tỉnh Tiền Giang có một hội đồng thi, có 31 điểm thi, tăng 4 điểm thi so với năm 2022.
Với 16.423 thí sinh, trong đó có 747 thí sinh giáo dục thường xuyên.
Và 400 thí sinh tự do.
Thưa quý vị, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, việc phòng chống dịch Covid-19.
Trên địa bàn thành phố đã thu được nhiều kết quả quan trọng, đặc biệt là sự đóng góp chung tay.
Của các tầng lớp nhân dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong ngoài nước.
Theo báo cáo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm, từ ngày 20 tháng 3 năm 2020 đến nay.
Ban vận động tiếp nhận và phân phối quỹ phòng chống dịch Covid 19 thành phố.
Đã phát động và đã thực hiện, tiếp nhận số tiền hơn 888 tỷ 463 triệu đồng.
Phân phối tiền hàng trị giá 739 tỷ 552 triệu đồng.
Ngoài ra, đơn vị còn tiếp nhận đăng ký ủng hộ hơn 2.293 tỷ đồng ủng hộ mua vaccine phòng dịch.
Trong đó đã nhận hơn 272 tỷ đồng.
Tất cả thông tin ủng hộ đều được đăng tải công khai trên trang thông tin điện tử.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm, http Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Mới đây nhất.
Trong ngày 5 tháng 7, tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Đại diện công ty cổ phần tập đoàn Tân Long đã trao bản tượng trưng ủng hộ 110 tấn gạo A An.
Hỗ trợ người dân khó khăn tại 22 quận quyện thành phố trên địa bàn tp hcm.
Chung tay cùng chính quyền địa phương tiếp thêm nguồn lực giúp người dân phần nào vượt qua những khó khăn trước mắt.
Đúng với tinh thần không một ai bị bỏ lại phía sau.
Việc trao tặng gạo sẽ được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Phù hợp với điều kiện thực tế tại từng khu vực như siêu thị không đồng, gian hàng miễn phí.
Xe gạo nghĩa tình hoặc đưa gạo đến tận nhà dân để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
2 ngày nay, những suất hỗ trợ đầu tiên đã đến được với lực lượng nhân viên hậu đài.
Ở các sân khấu biểu diễn tại tp hcm.
Đây là động thái của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và tại thành phố Hồ Chí Minh quan tâm đến nguồn nhân sự quan trọng này.
Trong bối cảnh các điểm diễn dự kiến vẫn phải đóng băng trong nhiều tháng tới để phòng chống dịch.
Đến nay đã tròn 2 tháng kể từ quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm tạm dừng các dịch vụ không thiết yếu.
Để kiểm soát sự lây lan của Covid-19.
Những nghệ sĩ hay nhân viên hậu đài nào may mắn có kinh doanh buôn bán thêm từ trước.
Thì tự tạo được nguồn thu nhất định.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh ngày càng phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh thì nguồn thu này ngày càng eo hẹp.
Kiểu là Đào bị stress và bị sốc thật sự. Khi mà mở mắt ra Đào không thấy cái điện thoại của Đào, xong rồi Đào không thấy laptop của con.
Thấy cái giỏ nó rơi ở ngoài đường và bị moi móc hết tất cả.
Thì mình cảm thấy là trời ơi, cuộc đời mình nó bế tắc thật sự.
Nghề của mấy tụi anh ở đây thì chỉ làm bên sân khấu.
Chẳng hạn như tỷ ngoài ta kêu ta làm quảng cáo hay gì đó.
Có là đúng ở trường của tụi anh ở ngoài luôn.
Nói chung ra thì dịch này là ở nhà thôi chứ không dám ai làm gì đâu.
Tại vì giờ dịch mà đi người ta kêu giãn cách rồi mình đi ra mình làm gì giờ.
Đâu có ai kêu gì.
Thì nói chung là mình ở nhà thì có nhiều xài nhiều, ít thì xài ít chút vậy thôi.
Phần lớn phụ trách các sân khấu biểu diễn tại tp hcm giữ nhân sự hậu đài.
Bằng cách trả nửa lương cố định hàng tháng.
Dù vậy, thực tế hoạt động biểu diễn bị tạm ngưng 2 tháng.
Tác động trực tiếp đến thu nhập của lực lượng này.
Sân khấu thì chúng tôi sống vào những ngày cuối tuần.
Dạng như là thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật, đó là những ngày chúng tôi có được diễn đứng trên sân khấu.
Thì đó là gần như là cái nguồn sinh kiếm sống của chúng tôi.
Đó, tiền bạc. Đến bây giờ thì đã có chỉ thị là ngừng hết tất cả các hoạt động về nghệ thuật.
Quan trọng là tinh thần chúng tôi bị gần như là bị tụt mood hoàn toàn.
Không biết rồi đến cái tình hình này nó sẽ kéo dài được bao lâu, còn bao lâu nữa.
Mong rằng sẽ chấm dứt sớm thôi.
Do đặc thù công việc gần như không xuất hiện trước công chúng.
Nên tự thân các hội nghề nghiệp và nghệ sĩ còn điều kiện.
Đã chủ động gây quỹ san sẻ với lực lượng hậu đài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ nhân viên kỹ thuật ở các khâu như đạo cụ, ánh sáng, âm thanh, phục trang.
Mà đến đội ngũ kế toán bán vé cũng được quan tâm đợt này.
Số tiền 50 triệu đồng của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Cùng nhu yếu phẩm và 130 triệu đồng nguồn quỹ của nghệ sĩ đóng góp.
đã được trao đến 16 sân khấu tại tp hcm.
Minh. Mà Chi chỉ nhắn ở trong cái group của nghệ sĩ mà Chi có, xong rồi.
Chi nói ra cái chương trình này.
Thì cái kế hoạch như thế này thì các anh chị em nghệ sĩ ủng hộ rất là nhiệt tình.
Và trong vòng có khoảng một tuần.
Thì đó mọi người cũng biết là Chi cũng, các anh chị em nghệ sĩ là cũng ủng hộ tiền nè.
và trong vòng có khoảng một tuần thì mọi người cũng nhận được những kế hoạch này
và trong vòng có khoảng một tuần thì mọi người cũng nhận được những kế hoạch này
Chí Minh cũng rà soát danh sách nhân sự hậu đài.
Để vận động nguồn tài trợ mua bảo hiểm y tế.
Còn quỹ chăm lo đội ngũ biểu diễn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do nghệ sĩ Trịnh Kim Chi khởi xướng.
Sự tiếp tục của Hội nghệ sĩ sân khấu thành phố.
Rà soát các trường hợp nghệ sĩ khó khăn.
Để tiếp cận, san sẻ, để cùng nhau vượt dịch.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý về lĩnh vực giao thông.
Ngày hôm qua, mùng 5 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản.
Yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Và các tỉnh giáp danh với thành phố Hồ Chí Minh.
Để tổ chức phân luồng tuyến vận tải hàng hóa.
Bảo đảm thông suốt 24 trên 24 giờ.
Cùng với đó, các địa phương cần tăng cường lực lượng.
Để giải quyết nhanh nhất, không để tình trạng ùn tắc.
Tại các điểm chốt kiểm soát dịch bệnh, các điểm khai báo y tế.
Đồng thời đảm bảo an toàn dịch bệnh cho lái xe phương tiện.
Và phòng chống lây lan dịch bệnh hiệu quả.
Tổng cục Đường bộ cũng yêu cầu chỉ đạo thanh tra giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông của các địa phương.
Tổ chức phân luồng giao thông, bảo đảm các phương tiện lưu thông thuận lợi.
Doanh thu từ việc thu phí của 62 trạm BOT hiện có.
Trong hai quý đầu năm 2021 đạt hơn 5.088 tỷ đồng.
Với hơn 86,3 triệu lượt xe lưu thông qua các trạm.
Đó là thông tin được Tổng cục Đường bộ.
Việt Nam báo cáo lên Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, quý 1 năm 2021, số thu của các trạm là hơn 3.318 tỷ đồng.
Với hơn 60,1 triệu lượt xe lưu thông.
Trong quý 2 năm 2021, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhiều địa phương giãn cách xã hội, số thu của các trạm đạt thấp.
Chỉ hơn 1.769 tỷ đồng với hơn 26,2 triệu lượt xe lưu thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đang đôn đốc các sở giao thông vận tải được.
Được giao quản lý quốc lộ.
Triển khai các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải.
Ổn định lưu thông hàng hóa, hành khách để đảm bảo số thu phí trong những tháng cuối năm.
Liên quan tới vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra giữa xe ô tô 9 chỗ.
Tại Thanh Hóa, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xác định được nguyên nhân của vụ việc, đó là do tài xế xe bồn buồn ngủ.
Dẫn đến mất lái và tông vào hàng loạt xe dừng đỗ đèn đỏ ở phía trước.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe được cho là đã gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng này là xe chở xăng dầu.
Mang biển kiểm soát 36C 13188 do Nguyễn Công Tùng trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Bước đầu kiểm tra, tài xế Tùng không vi phạm nồng độ cồn cũng như âm tính với chất ma túy.
Tuy nhiên, làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Tùng cho biết do buồn ngủ.
Nên mất lái mới tông vào hàng loạt các xe ở phía trước.
Như tin đã đưa vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 7.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 9 xe ô tô gặp nạn.
Hậu quả khiến cho anh Nguyễn Ngọc Thắng trú tại Hà Nội tử vong tại chỗ và một người khác bị thương.
Không phải mới được đề cập mà đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Không chỉ thường xuyên phóng nhanh, vượt ẩu hay chen lấn.
Những chiếc xe này còn đỗ tràn lan.
Không theo bất cứ một luật lệ nào.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại các tuyến đường ở khu kinh tế Dung Quất của tỉnh Quảng Ngãi.
Nơi đang bị các xe chở dăm gỗ chiếm dụng hoàn toàn.
Gây mất an ninh trật tự, tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Trước cảng Dung Quất, từng đoàn xe tải chở gỗ răm.
Ở các nhà máy trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam nối đuôi nhau chờ để xuất hàng.
Xe đậu đỗ lộn xộn, chen chúc dày đặc, dàn hàng ngang không có lối đi cho các phương tiện khác.
Các tài xế xe cho biết đến đây từ sáng sớm để chờ xuất hàng.
Do không có bãi đậu xe nên phải dừng trước cảng để chờ tới lượt.
Mỗi khi có tàu vào nhập hàng là hàng trăm phương tiện chở dăm gỗ dồn về khu vực trước cảng Dung Quất.
Các tài xế tranh nhau đậu đỗ bất chấp trật tự giao thông.
Nơi nào thấy trống là tài xế chen xe vào đậu đỗ.
Tình trạng này tồn tại đã lâu nhưng ban quản lý các cảng vẫn chưa giải quyết rứt điểm.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Chỗ này là khu vực có lây dốc là lên xuống này. Khi tốc độ nó sẽ xuống, di chuyển nó.
Đường trước cảng Dung Quất bị lấn chiếm.
Nhiều ngày nay, tình trạng này vẫn chưa được khắc phục.
Một khi có sự cố cháy nổ xảy ra trong khu vực cảng.
Thì rất khó khăn.
Cho phương tiện chữa cháy và làm nhiệm vụ.
Tính từ đợt dịch thứ tư bùng phát.
Thì Bình Dương đã ghi nhận 766 ca mắc COVID-19.
Và đã có một trường hợp tử vong.
Ngành y tế nhận định số ca mắc COVID-19 hiện nay trên địa bàn tỉnh tăng rất nhanh.
Từ đó nâng mức báo động lên mức cao nhất.
Cần tập trung cắt đứt nguồn lây bệnh.
Trước tình hình này.
Tinh thần của người chiến sĩ công an kết hợp với tinh thần của tuổi trẻ.
Nhằm chia sẻ khó khăn và góp phần cùng với cộng đồng.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Bình Dương.
Đã có nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm và chi viện sức người.
Cho các địa phương nơi tuyến đầu chống dịch.
Những ngày qua, số ca nhiễm covid mười chín.
Tại tỉnh Bình Dương ngày một tăng.
Đặc biệt tại các điểm nóng tại thị xã Tân Uyên và Thuận An.
Trước tình hình trên.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Bình Dương.
Đã lên kế hoạch đề xuất cử đoàn viên thanh niên trẻ.
Xung kích hỗ trợ các điểm cách ly, phong tỏa.
Trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thị xã Tân Uyên và Thuận An.
Vào sáng ngày 28 tháng 6.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Bình Dương.
Đã tổ chức xuất quân tăng cường lực lượng đoàn viên.
Chi viện cho công an các đơn vị địa phương.
Nơi tuyến đầu chống dịch covid mười chín.
Chúng tôi thực hiện thành lập cái tổ truy vết này.
Để hỗ trợ các địa phương.
Thực hiện công tác truy vết.
Các trường hợp nghi nhiễm.
Hoặc là trường hợp nhiễm.
Dương tính với lại Covid-19.
Để kịp thời cách ly.
Để phòng chống Covid trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng phòng chống dịch.
Các đoàn viên thanh niên đều đã được tập huấn.
Bồi dưỡng nhanh các kỹ năng nghiệp vụ chuyên môn.
Trong công tác truy vết phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện đúng quy trình quy định.
Bảo đảm hiệu quả an toàn.
Và tuân thủ các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Với tinh thần đâu cần thanh niên có.
Đâu khó có thanh niên.
Xung kích vào những điểm nóng.
Tại các điểm cách ly, phong tỏa, trạm kiểm soát phòng chống dịch.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng tại địa phương.
Tiến hành truy vết các ca f f một.
Truy nguồn lây nhiễm trong cộng đồng.
Liên quan đến các ca bệnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Nhiều khu vực tại địa bàn tỉnh Bình Dương.
Bị phong tỏa cách ly y tế.
Cuộc sống của người dân hiện tại ở các khu vực này.
Cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các thanh niên công nhân.
Và những người đang ở trong các khu trọ.
Thì cũng tình hình dịch bệnh diễn biến rất là phức tạp.
Chúng tôi ra quân cũng mục đích.
Để nhanh chóng truy vết những ca liên quan đến dịch bệnh.
Để nhanh chóng dập dịch.
Để giữ lại cái cuộc sống bình thường cho người dân.
Ngay sau lễ xuất quân.
Các đoàn viên thanh niên đã di chuyển.
Đến các địa điểm phong tỏa cách ly.
Để hỗ trợ các lực lượng tiến hành công việc.
Với quyết tâm nhanh chóng khoanh vùng và dập dịch.
Trước đó, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bình Dương.
Đã đến trao tặng nhu yếu phẩm gồm.
Nước giải khát, mì gói và găng tay y tế.
Cho cán bộ chiến sĩ công an.
Lực lượng làm nhiệm vụ và người dân.
Tại các điểm cách ly phong tỏa.
Tại ba điểm trên địa bàn thị xã Tân Uyên.
Và hai điểm trên địa bàn thành phố Dĩ An và Thuận An.
Cuộc chiến chống Covid-19 chưa bao giờ là đơn giản.
Ngày hôm qua thì nước ta đã lần đầu tiên.
Ghi nhận số ca mắc mới ở mức 4 con số.
Hơn lúc nào hết.
Tinh thần đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau.
Để chống dịch cần được đặt lên trên hết.
Và những hình ảnh đẹp từ Bình Dương.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay.
Và chúc quý vị một ngày mới an toàn, nhiều niềm vui.
Và đừng quên 5K, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế.